Xác định việc đẩy mạnh tiêm vaccine phòng COVID-19 có ý nghĩa quan trọng đối với công tác phòng chống dịch.
Đặc biệt là đối với hoạt động sản xuất giúp kinh tế địa phương nhanh chóng được phục hồi.
Thành phố Đà Nẵng đã và đang khẩn trương triển khai tiêm vaccine phòng dịch COVID-19 cho công nhân lao động.
Trong các khu công nghiệp để đảm bảo vừa phòng chống dịch vừa duy trì sản xuất phát triển kinh tế.
Khu công nghiệp Hòa Khánh, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng có trên 30.000 công nhân.
Hầu hết người lao động tại đây đã được tiêm một mũi vaccine cách đây 2 tháng.
Trong đợt này, thành phố Đà Nẵng đã phân bổ vaccine và tiến hành tiêm nhắc lại mũi 2.
Để các doanh nghiệp cũng như người lao động an tâm sản xuất, phát triển kinh tế.
thành phố đà nẵng có sáu khu công nghiệp và một khu công nghệ cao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
Công nhân đang làm việc.
Hiện có 82% người lao động đã tiêm mũi 1 và 15% tiêm đủ hai mũi.
Thành phố cũng đang đẩy nhanh tiến độ, dự kiến đến giữa tháng 10 sẽ hoàn thành tiêm 100% mũi 1 cho toàn bộ lao động.
Ban quản lý khu công nghệ cao và các khu công nghiệp thành phố Đà Nẵng cũng đã chủ động phối hợp với ngành y tế, công an và chính quyền địa phương.
Tăng cường kiểm tra, đôn đốc các doanh nghiệp thực hiện các biện pháp phòng chống dịch Covid-19.
Chủ động và sẵn sàng ứng phó với từng cấp độ lây lan của dịch bệnh.
Việc đẩy nhanh tiêm vaccine phòng Covid-19 cho công nhân, lao động có ý nghĩa quan trọng.
Đối với công tác phòng chống dịch, đảm bảo hoạt động sản xuất của doanh nghiệp được liền mạch.
Kinh tế địa phương nhanh chóng được phục hồi.